Tin an ninh trật tự, vào chiều qua tại thôn Lũ Khấu, xã Ngũ Chỉ Sơn, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra vụ xô xát giữa người dân của xã Ngũ Chỉ Sơn với công nhân thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Năng lượng Mây Hồ. Nguyên nhân ban đầu là do nhiều người dân đã ngăn cản việc thi công dự án thủy điện Mây Hồ.
Và hành hung nhóm công nhân của công ty này làm 8 người bị thương.
Vụ việc xuất phát từ những vướng mắc trong quá trình bồi thường giữa chủ đầu tư thủy điện Mây Hồ.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn năng lượng Mây Hồ, có trụ sở tại 513 Hoàng Liên, phường Kim Tân.
Thành phố Lào Cai với ba hộ dân tại đây chưa được giải quyết rứt điểm.
Chiều ngày 14 tháng 3, đối tượng Hoàng Quang Trương, trú tại thành phố Lào Cai, đã đưa khoảng 50 người.
Tự nhận là người của chủ đầu tư đến khu vực thi công dập đầu mối của thủy điện để công nhân tiếp tục thi công.
Lúc này một số người dân thuộc thôn Can Hồ Bê và thôn Lũ Khấu đã ngăn cản không cho thi công công trình.
Trong quá trình này, số người tự nhận là công nhân của thủy điện đã dùng tuyếp sắt đánh nhau với người dân.
Vụ xô xát làm 14 người bị thương, trong đó có 6 người dân đã được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Phía nhóm người tự nhận là người của thủy điện Mây Hồ cũng có 8 người bị thương.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an thị xã Sapa đã khẩn trương có mặt tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và cùng chính quyền địa phương tiếp tục vận động người dân phối hợp trong công tác điều tra.